Với các bộ ngành địa phương tăng cường tìm kiếm cứu nạn, Bộ đội biên phòng các tỉnh từ Quảng Ninh đến Thái Bình tiếp tục phát thông báo tìm máy bay Casa mất tích, đồng thời tuyên truyền động viên nhân dân ven biển và ngư dân tham gia phối hợp tìm kiếm.